Đội tuyển bóng đá U22 Việt Nam sẽ bước vào trận đấu cuối cùng trên con đường chinh phục huy chương vàng SEA Games vào 19 giờ ngày mai.
Để tiếp lửa cho các cầu thủ, rất đông cổ động viên mong muốn lên đường sang Philippines để cổ vũ cho đội tuyển trong trận đấu cuối cùng này.
Nắm bắt được nhu cầu đó, các công ty lữ hành đã mở nhiều tour xem trận chung kết và sớm bán hết vé chỉ trong thời gian ngắn.
Ngay từ khi Việt Nam vượt qua vòng bảng, các tour du lịch sang Philippines xem trận chung kết đã được nhiều đơn vị lữ hành chào bán trên thị trường.
Với giá chọn gói từ 9,5 triệu đến khoảng 15 triệu đồng, lượng người mua tour đã tăng nhanh, đặc biệt trong hai ngày 7 và 8 tháng 12.
Dù mức giá không hề rẻ cho một tour đi trong ngày, nhưng đến thời điểm hiện tại, các tour xem U22 Việt Nam đá chung kết SEA Games 30 đã kín chỗ, dù nhu cầu của cổ động viên vẫn lớn.
Một số đơn vị mở bán tour từ khá sớm như Vietravel cũng đã bán hết gần 600 vé chỉ trong thời gian ngắn.
Các hãng lữ hành cho biết các chuyến bay sẽ khởi hành đi Philippines vào sáng ngày 10 tháng 12 và quay trở về Việt Nam vào rạng sáng ngày 11 tháng 12.
Trước đó, hãng hàng không quốc gia Việt Nam Vietnam Airlines công bố khai thác thêm 6 chuyến bay, tương đương hơn 1.300 chỗ đến Manila, Philippines để tiếp lửa cho đội tuyển U22 trong trận chung kết bóng đá nam SEA Games.